Những cuộc đối đầu giữa Việt Nam và Thái Lan luôn đem đến sự hấp dẫn và kịch tính.
Mời quý vị cùng hòa chung với không khí cổ vũ bóng đá cuồng nhiệt của các cổ động viên trước trận đấu quan trọng này.
Vâng thưa quý vị, hiện tại thì tôi đang có mặt tại sân vận động Mỹ Đình.
Còn một vài giờ nữa thì trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Thái Lan mới diễn ra.
Nhưng mà các cổ động viên đã mang đến bầu không khí sôi động, náo nhiệt tại nơi đây từ rất sớm.
Mỗi lần mà gặp Thái Lan thì đối với Thái Lan cảm thấy là cái cảm xúc có gì đó rất đặc biệt.
Cho nên là đối với Thái Lan là phải đến Mỹ Đình.
Trong lòng mong muốn là được 2-0, nhưng mà nếu không được 2-0 thì được 3 điểm rồi, tuyệt vời rồi.
Từ đầu giờ chiều, rất đông người đã hòa mình vào dòng người hâm mộ đến sân để cổ vũ đội tuyển.
Tiếng kèn, tiếng trống cùng với sự cổ vũ cuồng nhiệt của người hâm mộ làm không khí trước trận đấu càng thêm sôi động.
Tất cả đều chung một niềm tin chiến thắng dành cho thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Tình yêu bóng đá của các cổ động viên Việt Nam khiến bạn bè quốc tế vô cùng ấn tượng, kể cả cổ động viên đội bạn.
Trước trận đấu tôi rất hồi hộp, đến sân thấy cổ động viên rất đông, tôi thấy huấn luyện viên Park Hang-seo rất giỏi.
Tôi tin là Việt Nam sẽ chơi hay hơn và tôi hy vọng sẽ có kết quả hòa cho Thái Lan.
Để trận đấu diễn ra an toàn, cổ động viên đến sân có những phút giây đáng nhớ.
Lực lượng an ninh đã được đảm bảo trước, trong và sau khi diễn ra trận đấu.
Nhiều tuyến đường quanh sân vận động Mỹ Đình và trung tâm Hà Nội sẽ tạm cấm một số phương tiện để đảm bảo giao thông.
Mỹ Đình tối nay sẽ thực sự trở thành một chảo lửa.
Với sự cuồng nhiệt của các cổ động viên và sự cống hiến, nỗ lực hết mình của các cầu thủ bóng đá.
Xin chúc cho các cầu thủ của chúng ta sẽ giành được chiến thắng dành tặng cho người hâm mộ.
Việt Nam vô địch, Việt Nam vô địch.